Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng ngày 12 tháng 5, do ảnh hưởng của không khí lạnh ở phía Bắc, nén rãnh áp thấp dịch xuống phía Nam.
Ở khu vực các tỉnh Lào Cai, Phú Thọ, Thái Nguyên, Yên Bái, Vĩnh Phúc đã có mưa vừa đến mưa to.
Và trong những giờ tới, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các khu vực trên.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén, từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 5, các tỉnh Bắc Bộ có mưa rông diện rộng.
Vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm, có nơi hơn 100 mm trong 24 h.
Trong hôm nay 12 tháng 5, các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa rông diện rộng, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong những giờ tới, khu vực Việt Bắc, Đông Bắc tiếp tục có mưa, với tổng lượng mưa dự báo đạt từ 30 đến 50 mm, có nơi 70 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở và ngập úng cục bộ tại các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang và Yên Bái.